Theo công điện số 46 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Hôm nay cùng với Thủy điện Hòa Bình, Thủy điện Sơn La tiếp tục mở một cửa xả đáy.
Hiện nay, lưu lượng nước đến hồ Sơn La đang ở mức cao 9.520 m ba trên giây.
Mực nước thượng lưu hồ lên nhanh, đang ở mức 212,78 m và khả năng sẽ vượt 213 m trong sáng nay.
Mực nước hồ Hòa Bình đang ở mức 115 m, thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung mương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc các công ty thủy điện Sơn La và Hòa Bình.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng và hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung mương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.
Để có thể quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.